Vào chiều sâu, kịp thời đề xuất, tham mưu giúp lãnh đạo bộ đề ra các chủ trương, biện pháp phù hợp về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo. Với nhiều thành tích nổi bật trong năm học, Học viện Cảnh sát Nhân dân vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong năm học 2023-2024, học viện tập trung kiện toàn tổ chức bên trong, tinh, gọn, mạnh, các đề án thành phần thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Bên cạnh đó, tăng cường đào tạo kiến thức pháp luật và nghiệp vụ cho học viên, bảo đảm phù hợp với thực tiễn công tác của lực lượng công an nhân dân, gắn kết giữa lý luận với thực tiễn, trao đổi phối hợp với các cục nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương trong đào tạo, nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ, triển khai hiệu quả chương trình chuyển đổi số tại học viện đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, đẩy mạnh xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân thành trường đại học số theo khung kiến trúc đại học số của Bộ Công an. Với mục đích đưa đề án 06 đến gần hơn với người dân, Công an thành phố Đà Nẵng đang triển khai nhân rộng thực hiện việc thông báo lưu trú qua phần mềm ASM tại các cơ sở kinh doanh lưu trú và các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn. Qua thời gian triển khai, phần mềm ASM đã phát huy được hiệu quả, mang lại nhiều tiện ích, rút ngắn thời gian thông báo lưu trú cho người dân. Thường xuyên đón lượng lớn.

cảnh sát nhân dân thành trường đại học số
Đà Nẵng là thành phố du lịch với rất nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Việc thực hiện thông báo lưu trú qua phần mềm ASM tại địa phương này đang phát huy được hiệu quả thực tiễn, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Không chỉ tiết kiệm thời gian công sức, phần mềm ASM được kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư còn giúp cho cơ sở lưu trú quản lý hiệu quả, chặt chẽ hơn với dịch vụ cho đơn vị cung cấp.
Khi mà có phần mềm ASM này mới vào thì nó giúp cho tụi em là khai báo lưu trú nhanh hơn, thuận tiện hơn và nó liên kết với VNeID.
Thành ra bọn em dễ kiểm soát được ai là người đăng ký cái lưu trú đấy.
Và khi mà cái lưu trú ấy được xuất ra cho để tải lên hệ thống của máy chủ của Bộ Công an thì bọn em cũng xem biết được là các khai báo lưu trú đấy đã được là xử lý hay chưa.
Mà giả sử như có lỗi gì.
Hoặc là ví dụ bên công an cần truy xuất đối tượng đang bị truy nã, những là đối tượng trộm cắp chẳng hạn, thì bọn em cũng có thể phối hợp với bên công an nhanh hơn.
Việc ứng dụng khai báo lưu trú qua phần mềm ASM là một bước đột phá mới trong công tác cải cách hành chính.
Không chỉ giảm công sức đi lại, giúp giảm thời gian, nhân lực, kinh tế, đảm bảo an ninh an toàn cho công dân.
Việc thông báo lưu trú về công an địa phương thông qua ứng dụng duy nhất của Bộ Công an.
Còn phục vụ cho việc nắm tình hình, quản lý nhân hộ khẩu, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc triển khai khi mà hướng dẫn các cơ sở sử dụng phần mềm này thì giúp cho cơ quan chức năng rất nhiều trong công tác quản lý.
Đặc biệt là ngoài cái việc quản lý về con người, kiểm soát các loại đối tượng.
Thì cũng giúp cho cơ quan nhà nước có thể quản lý được cái hoạt động kinh doanh của các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt là.
Các vấn đề liên quan đến đảm bảo về các loại thuế, góp phần đóng góp vào cho cái ngân sách của nhà nước.
Qua thời gian triển khai, với những lợi ích mà phần mềm ASM mang lại.
Nhiều cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã chủ động cài đặt phần mềm.
Đồng thời, công an các địa phương cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Nhân rộng thực hiện việc thông báo lưu trú qua phần mềm ASM tại các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn. Thưa quý vị, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là một trong những dự án luật quan trọng do Bộ Công an.
Từng là địa bàn tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự khi xảy ra mâu thuẫn.
Bất đồng giữa cư dân với chủ đầu tư, ban quản trị các tòa nhà.
Việc kịp thời nắm bắt, giải quyết từ sớm các phát sinh trong nội bộ nhân dân.
Được lực lượng công an cơ sở tập trung triển khai.
Trong thực tế thì lực lượng bảo vệ dân phố là lực lượng thường xuyên tham gia.
Và đóng góp vai trò rất quan trọng và hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cùng với lực lượng công an phường.
Tuần tra cùng với lực lượng công an phường đến 3, 4 giờ sáng.
Và cũng không nề hà kêu ca vất vả.
Mặc dù là với cái mức phụ cấp chưa cao nhưng mà các bác tham gia bằng lòng nhiệt huyết.
Và sự nhiệt tình cùng với địa phương để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Hai mươi năm tham gia lực lượng bảo vệ dân phố tại cơ sở là từng đấy năm.
Ông Vũ Văn Quyết gắn bó với địa bàn, với nhiệm vụ tuần tra cùng lực lượng công an.
Với những công việc khó khăn, đột xuất.
Cũng không ít lần đối mặt với các đối tượng tình nghi vi phạm pháp luật.
Nhưng trên hết vẫn là tinh thần nhiệt huyết, trách nhiệm vì sự bình yên của địa bàn.
các bác tham gia lực lượng bảo vệ dân phố tại cơ sở là từng đáy năm
ông vũ văn tuyết gắn bó với địa bàn với nhiệm vụ tuần tra cùng lực lượng công an
Vì vậy cho nên là các cái tệ nạn cũng giảm hẳn. Khó khăn nhất là phải tuyên truyền vận động.
Nhân dân ta hiểu được cái nhiệm vụ của lực lượng bảo vệ dân phố và mang cái lợi cho dân về công tác an.
ông vũ văn tuyết gắn bó với địa bàn với nhiệm vụ tuần tra cùng lực lượng công an

Địa bàn đô thị tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Việc nắm bắt di biến động của các đối tượng, giải quyết kịp thời các mâu thuẫn phát sinh.
Công tác tuyên truyền vận động người dân tự giác chấp hành pháp luật.
Lực lượng công an cơ sở luôn có sự đồng hành, cánh tay nối dài là lực lượng bảo vệ dân phố.
Những địa bàn được chuyển hóa từ sự gắn kết chặt chẽ giữa công an cơ sở và quần chúng nhân dân.
Vâng thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chỉ đạo xuyên suốt xây dựng xã, phường không có tội phạm thì tỉnh không có, tỉnh không có thì cả nước và xã hội cũng không có.
Có như vậy nhân dân mới yên tâm, tin tưởng và tập trung vun vén cuộc sống. Đấy chính là mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất đối với công tác công an.
Và dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được xây dựng với mục tiêu củng cố thống nhất ba lực lượng sẵn có thành một lực lượng nòng cốt để hỗ trợ cho công an chính quy bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, để địa bàn nào cũng được bình yên.
Chúng ta rất là chủ động. Thì như vậy là các đồng chí.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là căn cứ pháp lý để chính phủ, các bộ ngành, chức năng, chính quyền, các địa phương ban hành các nghị định, thông tư, hướng dẫn quy định về việc bảo đảm an ninh trật tự và hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Từ thực tiễn lãnh đạo chỉ đạo và điều hành cho thấy, việc bảo đảm an ninh trật tự và hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là rất phức tạp, đa dạng về đối tượng.
Liên quan đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội và rất nhạy cảm, nên càng cần có chỗ dựa vững chắc về pháp luật và là bảo đảm cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở yên tâm công tác.
Làm sao mà chúng ta đưa về một mối quản lý. Cái thứ hai là chúng ta có những chế độ chính sách thống nhất để đảm bảo mà động viên, vận động người dân khi mà có điều kiện thì tham gia các cái lực lượng này.
Đối với lực lượng công an quận thì chúng tôi cũng đã nghiên cứu rồi tham gia thảo luận.
Đóng góp rất là nhiều ý kiến và đối với tâm tư nguyện vọng của từng cán bộ chiến sĩ công an quận thì cũng thấu hiểu đối với tâm tư nguyện vọng của những công dân, ở những người đang tham gia ở các lực lượng này là rất là mong làm sao mà cái luật này sớm được thông qua.
Về kinh phí hoạt động và trang bị cơ sở vật chất của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, dự thảo luật được quy định theo hướng kế thừa các quy định của pháp luật hiện hành đã được thực tiễn kiểm nghiệm.
Để tiếp tục quy định đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, bảo đảm không làm tăng chi ngân sách nhà nước và có tính khả thi.
Tôi cho rằng đây là một dự thảo cũng tương đối chi tiết, tương đối chi tiết và chuyên nghiệp.
Bởi vì sao ạ? Cái dự thảo đã dự định ra và đưa ra tất cả các vấn đề mà khi luật đi vào cuộc sống nó sẽ.

Tình trạng là dự thảo đưa ra rồi chưa thực thi được hoặc không thực thi được đã phải sửa đổi.
Thế thì từ các vấn đề liên quan tới đầu tuyển chọn này, liên quan đến cơ chế phối hợp này, liên quan đến hoạt động này.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, công cụ hỗ trợ, sự phối hợp của các ban ngành ở cơ sở.
Như vậy, chúng ta đã dự phòng tất cả các vấn đề khi cái lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự cơ sở được đi vào hoạt động theo quy định của pháp luật.
Các cái kinh phí để cho phục vụ cho cái hoạt động này thì đối với lại từng người mà khi tham gia vào cái lực lượng này.
Họ cảm thấy rằng là an toàn, đủ cái cơ sở vật chất cũng như là tinh thần và họ được đào tạo bài bản.
Thì sẽ mang đến cho họ một cái trách nhiệm và họ cũng sẽ thấy được rằng là cái nghĩa vụ của mình là mang lại cái bình an cho mỗi người dân.
Với tinh thần cầu thị, đặt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia và lợi ích của nhân dân lên trên hết.
Bộ Công an, cơ quan soạn thảo luật cũng đã tiếp thu, chỉnh lý nhiều nội dung quan trọng, bảo đảm khoa học, phù hợp với thực tiễn.
Tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé